Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày đầu tuần tới, mưa sẽ giảm hẳn tại các tỉnh thành ở Bắc Bộ.
Chỉ còn xảy ra về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời tạnh giáo và nắng đã quay trở lại.
Nhiệt độ tại phía Đông Bắc Bộ sẽ có xuống tăng dần.
Trưa chiều phổ biến trong khoảng là 28 cho đến 31 độ, có nơi là trên 31 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối và đêm ngày 29 tháng 11.
Miền Bắc nước ta sẽ đón một đợt không khí.
Gió mùa đông bắc được đánh giá là mạnh nhất từ đầu mùa đến nay.
Mưa rào và rông rải rác sẽ xuất hiện tại khu vực.
Nhiệt độ giảm mạnh từ 5 đến 6 độ, cao nhất là 22 hai mươi năm độ, trời lạnh.
Phía Tây Bắc Bộ, thời tiết cũng sẽ chuyển nắng ấm vào ban ngày.
Trong 2 ngày đầu tuần với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 30, thời tiết sẽ chuyển mưa lạnh với nhiệt độ cao nhất là 23 đến 26 độ.
Tại miền Trung, hình thế cây mưa đó là nhiễu động trong đới gió đông dần suy yếu.
Mưa sẽ có xuống giảm hẳn sang đến 2 ba ngày tới.
Toàn khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế phổ biến có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Cùng nhiệt độ sẽ tăng trở lại, cao nhất trong ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó khoảng trưa chiều ngày 30 tháng 11, khu vực Bắc Trung Bộ cũng sẽ có mưa rào và rông.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trong 3 ngày tới, thời tiết trên khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Vẫn ổn định với ban ngày trời nắng, chiều tối có mưa rông, thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến là 28.
Sau tăng lên 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới mưa cũng sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Chỉ còn mưa rông về chiều tối, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên không quá mức là 30 độ.
Tại Nam Bộ, mưa cũng sẽ giảm nhưng vẫn có thể xuất hiện mưa rông rải rác về chiều tối.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng là 30 đến 33 độ.